Tại các cuộc hội đàm, hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tiếp tục thúc đẩy việc ký kết các hiệp định hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, phòng chống tội phạm.
Phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Bảo đảm an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện, công dân của nước này công tác, học tập.
Lao động, tham quan du lịch, hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Cộng hòa Angola và nói chuyện với đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Cộng hòa Angola.
Sáng nay tại Hà Nội, được sự ủy quyền của Chủ tịch nước, Văn phòng Chủ tịch nước đã họp báo công bố lệnh.
Của Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam công bố 8 luật đã được Quốc hội khóa 15 thông qua.
Tại kỳ họp thứ 5, cùng dự buổi họp báo có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo đại diện các bộ ngành.
Tại họp báo, thừa lệnh Chủ tịch nước, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Phạm Thanh Hà công bố các lệnh.
Về việc công bố 8 luật đã được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 5 vừa qua.
Bao gồm luật giá, luật phòng thủ dân sự, luật hợp tác xã, luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân, Luật giao dịch điện tử, Luật đấu thầu.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện các bộ ngành đã giới thiệu một số nội dung cơ bản của các luật được công bố.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc nâng thời hạn thị thực điện tử lên không quá 90 ngày.
Và nâng thời hạn tạm trú lên 45 ngày sẽ khắc phục được những hạn chế gì so với hiện nay?
Để thu hút du lịch cũng như tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư.
Thiếu tướng Phạm Công Nguyên, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết.
Trên cơ sở đánh giá tác động của cơ chế chính sách thu hút đối với người nước ngoài cũng như khách du lịch đến Việt Nam.
Bộ Công an đã chủ động báo cáo Chính phủ trình Quốc hội thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Trong đó có nhiều chính sách quan trọng.
bộ công an đã chủ động báo cáo chính phủ chính phủ chính quốc hội thông qua luật sợ đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh
nhập cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại việt nam
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Bộ Công an cũng đã trả lời các câu hỏi của phóng viên liên quan đến luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Theo đó, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân được ban hành nhằm thể chế hóa chủ trương.
Quan điểm của Đảng về xây dựng Công an Nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân hiện hành.
Đảm bảo thống nhất, đồng bộ với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo nhằm kích động ly khai ở các vùng dân tộc thiểu số.
Chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc là âm mưu mà các thế lực thù địch thường xuyên thực hiện nhằm chống phá Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Từ hôm nay, mục nhận diện và đấu tranh trong bản tin thời sự sẽ có loạt bài phản ánh những nỗ lực không ngừng nghỉ của toàn Đảng.
Toàn dân toàn quân trong công tác đảm bảo an ninh vùng dân tộc, đảm bảo an ninh tôn giáo.
Đồng thời phân tích nhận diện những phương thức thủ đoạn, những phần tử xấu khoác lên mình tấm áo dân tộc tôn giáo để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, ngay bây giờ xin mời quý vị theo dõi phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 11 tháng 6 vừa qua tại tỉnh Đắk Lắk, một nhóm đối tượng có tổ chức manh động.
Dùng vũ khí quân dụng, hung khí nguy hiểm tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh.
Sát hại 4 cán bộ công an, 2 cán bộ xã, 3 người dân và làm bị thương một số người khác.
Cho đến nay, lực lượng công an xác định phía sau vụ việc này có sự xúi giục, giật dây của thế lực khủng bố phản động từ bên ngoài.
Từ vụ việc một lần nữa cho chúng ta thấy bản chất ngoan cố thù địch của những đối tượng cầm đầu các tổ chức phản động lưu vong ở nước ngoài.
Chúng không từ một âm mưu thủ đoạn nào để chống phá với dã tâm xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Trong đó, thủ đoạn điển hình lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo như một vũ khí đặc biệt để xuyên tạc, vu khống, kích động, phá hoại.
Chia rẽ khối đại đoàn kết, hòng làm mất ổn định chính trị xã hội tại Việt Nam.
Liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Đến ngày 10 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam hơn 90 đối tượng.
Trong đó đã khởi tố 76 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Và khởi tố các bị can còn lại về các tội không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm.
Và tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đến nay, cơ quan công an thu giữ 20 khẩu súng các loại, lựu đạn, thuốc nổ, đạn các loại.
Cờ Phun Rô cùng nhiều chứng cứ liên quan khác.
Qua đấu tranh khai thác.
Phần lớn các đối tượng khai nhận do bị những đối tượng phun rô lưu vong.
Xúi giục qua không gian mạng và bị kích động chia rẽ giữa người Kinh với người dân tộc thiểu số.
Tôi là người đầu tiên nổ súng.
Tất cả anh em của chúng tôi đã bán hết công an xã.
Đây là hoạt động khủng bố có tổ chức, được trang bị các loại vũ khí.
Có sự chỉ đạo, tài trợ, hậu thuẫn.
Từ một số tổ chức cá nhân ở bên ngoài.
Việt Nam cũng đã lên án mạnh mẽ các cá nhân, tổ chức dung túng, hậu thuẫn.
Chỉ đạo cũng như số đối tượng đã trực tiếp gây ra vụ việc này.
Đồng thời cũng kêu gọi các quốc gia, tổ chức quốc tế có liên quan.
Hỗ trợ và hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để điều tra vụ việc.
Cũng như đấu tranh với các hoạt động tương tự.
Theo Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Hai đối tượng cầm đầu của tổ chức hỗ trợ người Thượng là Imut Mlo.
Và tổ chức Người Thượng vì Công lý là Y Quanh Bơ Giác.
Đã cung cấp tài chính, chỉ đạo số thành viên trong nước.
Tập hợp lực lượng phương tiện, vũ khí, hướng dẫn cách thức thực hiện tấn công.
Hai đối tượng đầu sỏ này còn có quan hệ chặt chẽ với tổ chức Ủy ban cứu người vượt biển.
Một tổ chức phản động lưu vong do Nguyễn Đình Thắng cầm đầu.
Trong những năm vừa qua, một số tổ chức có tư tưởng thù địch với nhà nước Việt Nam.
Ở bên ngoài đã lợi dụng vấn đề tôn giáo để tuyên truyền phát triển lực lượng vào trong nước.
Các tổ chức này đều lấy vấn đề dân tộc, tôn giáo làm cơ sở, làm vỏ bọc.
Để thu hút lòng tin, tạo điều kiện thuận lợi cho các thế lực thù địch ở bên ngoài.
Thực hiện cái chiến lược diễn biến hòa bình, phá hoại nhà nước xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Dù tổ chức phản động Phun Rô đã bị ta đấu tranh.
Làm tan rã hoàn toàn. Song với vỏ bọc dân tộc tôn giáo.
Những tàn dư của tổ chức này ở ngoài nước đã khoác lên mình những tấm áo mới.
Hòng đánh lửa dư luận với nỗ lực tìm kiếm, lôi kéo sự ủng hộ.
Dù khác về tên gọi, nhưng bản chất và đích chung hướng đến.
Vẫn là khuấy động cuộc sống bình yên trên các buôn làng.
Phá hoại thành quả cách mạng, gây thù hận và chia rẽ giữa các dân tộc.
Đó là những tổ chức với tên gọi Hội những người miền núi, viết tắt là MFI.
Nhân quyền Người Thượng, viết tắt là MHRO, hay Người Thượng Thống nhất UMP.
Hay chúng tạo ra các tổ chức bất hợp pháp nhưng mang danh nghĩa tôn giáo.
Để tập hợp lực lượng, tìm kiếm sự ủng hộ như Tin lành Dega.
Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam, Giáo hội Tin lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Tuy nhiên, với những nỗ lực không mệt mỏi trong công tác đấu tranh và công tác tuyên truyền.
Đến nay, đại đa số đồng bào vùng Tây Nguyên đã hiểu rõ bản chất chống phá.
Của những tổ chức tàn dư phản động và bất hợp pháp này. Sau những vụ việc thì buôn làng sẽ tiếp tục đoàn kết để phát triển làm ăn, không hoang mang. Buôn làng tin tưởng Đảng và Nhà nước. Qua cái tình hình thực tế như thế, đối với bản thân chúng tôi là người già làng phải hiểu rõ chủ trương của Đảng, Nhà nước và tuyên truyền cho người dân không nghe không theo những người việc như thế.
Để làm sao là khi phát hiện cái trường hợp như thế là phải nên báo cáo sớm.
Cho Đảng, Nhà nước và công an xã.
Tây Nguyên có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng về kinh tế, an ninh quốc phòng.
Cũng là nơi hội tụ của nhiều cộng đồng dân tộc anh em sinh sống.
Vậy nên, nơi đây luôn là địa bàn trọng điểm mà các thế lực thù địch lợi dụng.
Trong 15 năm gần đây, các cấp, các ngành, chính quyền địa phương, trong đó nòng cốt là lực lượng công an.
Đã đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa trên 45 đợt phun rô lưu vong, kích động, biểu tình, bạo loạn.
Bóc gỡ xử lý hơn 12.000 đối tượng với những vỏ bọc dân tộc tôn giáo.
Những kết quả đấu tranh này đã góp phần xây dựng một Tây Nguyên yên bình trong nhiều năm qua.
Không chỉ vùng Tây Nguyên xảy ra các vụ bạo loạn biểu tình chống phá.
Mà tại một số địa phương cũng đã xảy ra những vụ việc tương tự.
Các lực lượng chức năng mà nòng cốt là lực lượng công an các cấp.
Đã dập tắt, điều tra, bóc gỡ, làm thất bại nhiều âm mưu thủ đoạn.
Hành vi kích động gây rối biểu tình, bạo loạn của các thế lực thù địch phản động.
Có một điểm chung đáng chú ý của phần lớn các vụ việc này.
Đó là các đối tượng chủ mưu cầm đầu kích động gây rối bạo loạn.
Đều lấy vấn đề dân tộc tôn giáo làm cái cớ để lôi kéo tập hợp quần chúng.
lấy danh nghĩa tôn giáo từ năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Từ ảo tưởng nhà nước Mông, các đối tượng phản động chống phá.
Lại biến đổi dưới các vỏ bọc tinh vi hơn, đó là các tổ chức bất hợp pháp.
Dê Sùa, Bà Cô Dợ, hòng thu hút tập hợp lực lượng.
Là đồng bào dân tộc tại các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Sơn La.
Lực lượng công an đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành đấu tranh bóc gỡ, xử lý nhiều đối tượng cộng cán.
Đồng thời tích cực gặp gỡ, giáo dục, vận động bà con củng cố địa bàn.
Hiện nay, tình hình an ninh chính trị tại các tỉnh miền núi phía Bắc ổn định.
Đời sống kinh tế của đồng bào dân tộc ngày càng được cải thiện. Mặc dù đã bị các lực lượng chức năng của ta đấu tranh quyết liệt, tuy nhiên thì.
Chưa từ bỏ cái ý định hoạt động, nhất là số đối tượng cầm đầu cốt cán đã chạy trốn ra bên ngoài. Còn ở khu vực Tây Nam Bộ, người Khmer với Phật giáo Nam Tông.
Từ lâu đã bị các thế lực thù địch phản động nhắm tới.
Với chiêu bài thành lập quốc gia Khmer Krom tự trị.
Ở ngoài nước, nhiều tổ chức phản động của người Khmer.
Như Hội Ái hữu Khmer Campuchia Krom AKKK.
Hội Sư sãi Khmer Campuchia Krom.
Qua không gian mạng, chúng ráo riết đẩy mạnh hoạt động, kích động lôi kéo sư tăng.
Tuy nhiên, những chiêu bài đó đã không qua mắt được lực lượng chức năng.
Nhận định rõ thủ đoạn của các đối tượng, lực lượng công an.
Bên cạnh nắm chắc địa bàn.
Không để đối tượng xấu xâm nhập, gây dối an ninh trật tự.
Còn làm tốt công tác tuyên truyền vận động để người dân và các tín đồ tôn giáo.
Không tin theo lời dụ dỗ của những đối tượng chống phá.
Chính quyền Đảng và Nhà nước chúng ta luôn hỗ trợ.
Luôn ủng hộ các tôn giáo đều sinh hoạt tín ngưỡng bình đẳng giống nhau.
Các dân tộc đều có quyền sống bình đẳng giống nhau hết.
Không có sự xuyên tạc hoặc là đàn áp một dân tộc nào.
Không chỉ nói riêng dân tộc Khmer, tất cả các dân tộc khác cũng như.
Trong tỉnh Bạc Liêu mình chưa có nhóm người mà để cho các cái phần tử xấu ở ngoài.
Để móc mối rồi tham gia để cùng chống đối.
tuy nhiên gây tổ chứcids nutrients
vào lúc mười tám tháng ba
Và cái mục tiêu cao cả của Đảng Cộng sản Việt Nam cũng là chăm lo đời sống hạnh phúc cho người dân.
Cho nên ấy, là tôn giáo và Đảng Cộng sản Việt Nam gặp nhau ở một cái điểm chung.
Đó là đem lại cái đời sống hạnh phúc cho người dân, không có sự phân biệt.
Đảng, nhà nước ta luôn xác định vấn đề dân tộc và tôn giáo là vấn đề chiến lược có tầm quan trọng đặc biệt.
Để phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc thì phải đoàn kết được toàn dân.
Trong đó có vai trò rất quan trọng của đồng bào tôn giáo.
Giải quyết tốt vấn đề tôn giáo sẽ tạo tiền đề quan trọng để thực hiện mục tiêu đại đoàn kết dân tộc.
Góp phần thúc đẩy đất nước phát triển.